Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa có quyết định thu hồi phù hiệu của 201 phương tiện xe khách Thành Bưởi.
Sau khi nhà xe này bị tước giấy phép kinh doanh vận tải bằng ô tô trong 3 tháng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi có trách nhiệm nộp lại phù hiệu về Sở Giao thông Vận tải.
Qua Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp Hcm, đồng thời không được sử dụng xe ô tô để kinh doanh vận tải.
Trong thời gian bị tước quyền sử dụng giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Từ ngày 3 tháng 11 năm 2023 đến ngày 3 tháng 2 năm 2024.
Trường hợp công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi không chấp hành nộp lại phù hiệu theo quy định.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng sẽ tổng hợp danh sách gửi thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Xử lý theo quy định, đồng thời thông tin trên trang thông tin điện tử của Sở Giao thông Vận tải.
Để các lực lượng chức năng trong quá trình tuần tra kiểm soát, nếu phát hiện phương tiện vẫn tiếp tục.
Tham gia hoạt động kinh doanh vận tải trong thời gian bị thu hồi phù hiệu thì xử lý theo quy định.